Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đã nhận được sự quan tâm theo dõi của đông đảo người dân trên cả nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về ý kiến của người dân.
Trong Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua theo dõi phiên khai mạc và thực tế ở địa phương mình.
Nhân dân cả nước đánh giá cao vai trò và hoạt động của Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong những năm qua.
Các kết quả mà đại hội nhiệm kỳ 2013-2018 đạt được là rất là khả quan.
Và nói chung là góp phần rất lớn trong công tác xây dựng Đảng và chính quyền.
Đặc biệt là công tác đoàn kết toàn dân, phát huy rất lớn cái vai trò của mặt trận trong hệ thống chính trị của chúng ta.
Mặt trận Tổ quốc một ngày một mở rộng và cái hoạt động nó rất là rõ nét.
Ngày càng chú ý đến những các cái vùng sâu vùng xa, những vùng cao.
Đặc biệt chú ý đến những hộ nghèo khổ.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng phải có cái tiến bộ nhiều, có nhiều cái đổi mới.
Và phải nói là rất thiết thực đấy. Cụ thể những cái phong trào phản biện là rất xác đáng, rất đáng.
Có như thế để dân người ta mới có chỗ người ta nói được.
Tôi cho là rất là.
Là rất là xác đáng và rất là bổ ích.
Bên cạnh đó, nhân dân cả nước cũng mong muốn thông qua Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần này.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển, phát huy hơn nữa vai trò của mình.
Dân chủ hơn nữa, mạnh mẽ hơn nữa để dân người ta có nhiều kênh ta nói chuyện.
Phải tiếp dân nhiều hơn nữa, phải có nhiều cái tổ chức, nhiều cái mảng để mà dân người ta.
Có điều kiện ta nói ra.
Phải làm sao những cán bộ mà năng nổ hoạt động.
Trong xuống cơ sở.
Tiếp xúc với dân mới biết được mọi vấn đề.
Mặt trận thì nên là tập hợp, tổ chức tuyên truyền cho nhân dân.
Là về cái phòng chống tội phạm, phòng chống tham nhũng.
Và ổn định được tình hình chính trị, xã hội.
Cái thứ hai nữa là góp ý xây dựng chính quyền.
Nhất là khâu về mặt quản lý, giám sát, theo dõi công việc của chính quyền địa phương.
Cái thứ ba là về cái đời sống văn hóa.
Thì nên tuyên truyền và tổ chức đưa ra những khẩu hiệu thiết thực.
Để nhân dân thường xuyên thực hiện và học tập.
Tôi cũng hy vọng là trong kỳ đại hội lần thứ 9 này.
Thì Đại hội Mặt trận Tổ quốc toàn quốc.
Sẽ có một số đổi mới, đặc biệt là trong công tác.